Định ban đầu có nguồn gốc từ nước ngoài. Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.